Nghi ngờ có dấu hiệu khả nghi khi một đối tượng giao bán chiếc xe ô tô khách loại 16 chỗ với giá rẻ không bình thường.
Lực lượng cảnh sát giao thông thuộc trạm cảnh sát giao thông Trảng Bàng, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tây Ninh đã đến hiện trường xác minh làm rõ.
Cụ thể, xe ô tô khách nhãn hiệu Ford Transit màu xám bạc, biển số 62B 01468 đang lưu thông trên tuyến quốc lộ 22 từ hướng huyện Gò Dầu về thị xã Trảng Bàng.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra, đối tượng khai là Trần Anh Hoàng, chú thành phố Tây Ninh.
Tuy nhiên, các loại giấy tờ có liên quan đến phương tiện lại ở địa bàn tỉnh Long An.
Đấu tranh làm rõ, đối tượng Hoàng khai nhận do đá gà thua số tiền 170 triệu đồng nhưng không có khả năng chi trả nên đã đi qua tỉnh Long An thuê xe ô tô khách 16 chỗ trên của một người dân ở huyện Bến Lức, tỉnh Long An để mang về Tây Ninh bán lấy tiền trả nợ.
Ngay sau đó, phòng cảnh sát giao thông liên lạc với chủ xe để đến nhận diện và làm thủ tục trao trả lại xe.
Hiện đối tượng Trần Anh Hoàng đã bị bàn giao cho công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An điều tra thụ lý theo thẩm quyền.